Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Và tạm giữ hình sự đối tượng Trần Văn Nam về hành vi cố ý gây thương tích làm cho bị hại tử vong.
Và bị hại chính là mẹ ruột của Nam.
Theo hồ sơ ban đầu, vào chiều ngày 4 tháng 3, sau khi nhậu tại nhà, Trần Văn Nam có xảy ra cự cãi với mẹ.
Sau đó Nam đã nhặt miếng ván gỗ đánh nhiều cái vào người bà làm bị thương tích.
Thực hiện hành vi xong, Nam bỏ về nhà, còn bà mẹ được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong vào tối cùng ngày.
Nhận được tin báo, cơ quan công an huyện Nam Căn đã phối hợp cùng với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện.
Và đơn vị nghiệp vụ tiến hành khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường.
Và tạm giữ Trần Văn Nam để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.